Với 4.300 ha đất trồng chè, huyện Phú Lương đứng thứ hai tỉnh Thái Nguyên về diện tích và sản lượng chè.
tận dụng lợi thế về kinh nghiệm thâm canh sản phẩm chè huyện phú lương đã đề ra chủ trương đưa chè trở thành cây trồng chủ lực giúp nông dân thoát nghèo